hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tòa ngày 19 tháng 3. Trước khi xét hỏi bị cáo Dũng, hội đồng xét xử thông báo các bị cáo trước đó đều khai việc phát hành trái phiếu là chủ trương của bị cáo này.
Các công ty phát hành trái phiếu đều liên quan đến tập đoàn Tân Hoàng Minh, phương án phát hành trái phiếu đều là hợp thức hóa. Đổ vào nước chín.
Việc Tập đoàn Tân Hoàng Minh mua lại các gói trái phiếu phát hành trong hệ thống chỉ sử dụng một ít tiền, đủ số tiền theo định mức của từng gói và bán cho nhà đầu tư.
Trước bục khai báo, bị cáo Đỗ Anh Dũng thừa nhận mình là người đưa ra chủ trương phát hành trái phiếu và giao cho con trai Đỗ Hoàng Việt.
Theo cáo trạng, vào đầu năm 2021, khởi nguồn từ những khó khăn tài chính, Tân Hoàng Minh có khoản nợ ngân hàng lên tới 20.000 tỷ đồng, gấp đôi vốn điều lệ.
Cùng với đó, tập đoàn này còn có 8 gói trái phiếu mà đã phát hành.
Để tháo gỡ khó khăn, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng chỉ đạo con trai mình là Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh.
Tìm cách phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ để huy động vốn.
Ông Dũng chỉ đạo thuộc cấp sử dụng ba công ty là Ngôi Sao Việt, Soleil cùng Điện Mùa Đông để ngụy tạo các hoạt động kinh tế không có thật.
Thông qua các hợp đồng không như mua bán cổ phần, hợp tác đầu tư.
Trong khi đó, Đỗ Hoàng Việt và thuộc cấp liên hệ với hai công ty kiểm toán để làm đẹp báo cáo tài chính, sao cho đủ điều kiện phát hành trái phiếu.
Bằng cách đó, công ty Ngôi sao Việt, Soleil cùng Điện Mùa Đông đã phát hành 9 gói trái phiếu.
Do tin tưởng các gói trái phiếu được phát hành đúng quy định pháp luật, có dòng tiền đầu tư thật vào dự án.
Báo cáo tài chính trung thực và Tân Hoàng Minh là công ty lớn, có thương hiệu.
Thế nên người dân đã dễ dàng đổ tiền mua và trở thành chủ sở hữu của các gói trái phiếu trên.
Tân Hoàng Minh sau đó ký các hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu.
Bằng cách làm đó, Tân Hoàng Minh đã huy động được hơn 13.972 tỷ đồng.
Tân Hoàng Minh sau đó bán trái phiếu để huy động lấy tiền trả nợ, tiêu xài.
Theo cơ quan điều tra.
Tân Hoàng Minh dùng hơn 5.000 tỷ đồng của người mua trái phiếu sau để trả cho người mua trái phiếu đến hạn trước.
Số tiền còn lại hơn 8.600 tỷ đồng của 6.630 khách hàng đã bị Tân Hoàng Minh chiếm đoạt.
Gần 2.000 tỷ đồng để trả nợ ngân hàng, chi mục đích cá nhân của ông Dũng hơn 800 tỷ đồng.
Tại thời điểm cơ quan điều tra khởi tố vụ án, số dư trên tài khoản của Tân Hoàng Minh chỉ là hơn 214 tỷ đồng.
Toàn bộ thiệt hại vụ án là hơn 8.600 tỷ đồng.
Đã được Tân Hoàng Minh và các cá nhân.
Liên quan cha con ông Dũng khắc phục trong giai đoạn truy tố.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh cũng được cơ quan tố tụng đánh giá là đã thành khẩn khai báo.
Khai nhận hành vi phạm tội, có đơn đề nghị và tích cực phối hợp khắc phục hậu quả trong vụ án.
Trước ngày xét xử, 1.420 bị hại có đơn xin giảm án cho cha con ông Dũng.
Đối với việc chạy dòng tiền để phát hành trái phiếu.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh thừa nhận có sai phạm và với chức vụ là người đứng đầu.
Ông nhận trách nhiệm của bản thân.
Ông Dũng nói.
Ngay khi phát hành trái phiếu, trong thâm tâm tôi chưa bao giờ có ý nghĩ chiếm đoạt tiền của người mua.
Tôi nghĩ rằng đây là tiền huy động để phục vụ việc kinh doanh như cáo trạng đã nêu.
Là để có tiền kinh doanh đầu tư, chi phí thanh toán cho nhà thầu, và đây đúng là nhu cầu thật.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng thừa nhận số lượng danh sách bị hại mà tòa đã công bố là đúng.
Sau khi bị công an tạm giữ, được các cán bộ giải thích sai phạm, nhận thức được sai phạm.
Bị cáo đã rất tích cực trong việc khắc phục hậu quả vụ án.
Và viết đơn gửi các cơ quan tố tụng để xử lý, khắc phục hậu quả một cách tối đa nhất.
Trong hơn một năm, mặc dù điều kiện khó khăn, chỉ được gặp gia đình hai lần.
Nhưng với tinh thần quyết liệt, cố gắng nhất, tôi đã thu hồi được tiền và nộp khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Để làm được điều này, các cơ quan tố tụng cũng giúp đỡ tôi rất nhiều.
Đến giờ, toàn bộ số tiền hơn 8.000 tỷ đồng đã được nộp cho nhà nước để trả cho các bị hại.
Ông Dũng cho biết thêm, đã nộp thừa hơn 1 tỷ đồng trong số tiền khắc phục hậu quả vụ án.
Khai trước tòa, Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh thừa nhận hành vi sai phạm.
Việc trình bày bối cảnh năm 2021, khi đại dịch COVID-19 ảnh hưởng nặng nề.
Các quỹ tín dụng siết chặt, tập đoàn đối mặt khó khăn với nhiều khoản nợ đến hạn.
Nhưng không thể vay được tiền để đáo hạn.
Để giải quyết, chủ tịch tập đoàn là ông Đỗ Anh Dũng.
Triệu tập cuộc họp tại trụ sở Tân Hoàng Minh.
Cuộc họp với sự có mặt của cha con ông Dũng và một số nhân viên chủ chốt của tập đoàn.
Tại đây, ông Dũng đưa ra chủ trương phát hành trái phiếu để huy động vốn từ các nhà đầu tư.
Ba công ty trong hệ sinh thái được lựa chọn để phát hành là Ngôi sao Việt, Cung điện Mùa Đông và Soleil.
Thực hiện chủ trương trên, Đỗ Hoàng Việt yêu cầu cấp dưới liên hệ với công ty kiểm toán.
Để có báo cáo kiểm toán đối với ba công ty, phục vụ cho việc xây dựng hồ sơ phát hành trái phiếu.
Do kết quả kinh doanh của cả ba pháp nhân này đều không đủ điều kiện.
Các bị cáo tại Tân Hoàng Minh đã bắt tay với nhân viên công ty kiểm toán làm đẹp các số liệu.
Sau khi 9 lô trái phiếu trị giá 10.300 tỷ đồng được phát hành dựa trên hồ sơ gian dối.
Các bị cáo tiếp tục thực hiện một chuỗi hành vi sai phạm để hô biến tập đoàn Tân Hoàng Minh trở thành trái chủ sơ cấp.
Điển hình là chiêu trò chạy dòng tiền khống.
Việt khai, tại thời điểm tập đoàn Tân Hoàng Minh mua lại các lô trái phiếu từ ba công ty.
Tiền trong tài khoản của tập đoàn chỉ có từ gần 400 đến 200 tỷ đồng.
Để mua được trái phiếu với số tiền khiêm tốn này.
Các bị cáo cho tiền chạy vòng vèo từ tập đoàn Tân Hoàng Minh sang ba công ty phát hành trái phiếu.
Rồi quay lại tài khoản tập đoàn, cứ thế đến khi đủ số tiền theo trị giá các lô trái phiếu.
Vẫn theo Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Huy động dòng tiền là việc bình thường ở tập đoàn, nên các phòng ban tự biết để làm.
Thấy vậy, chủ tọa chất vấn, tiền không có, 1 đồng lên 10 đồng để mua lại trái phiếu.
Bị cáo phải chỉ đạo thì nhân viên mới biết mà làm chứ, sao lại là tự biết?
Phải xác định là bị cáo không chỉ đạo thì không ai làm cả, đúng không?
Ngập ngừng, Việt nói khi làm không nhận thức được nó gây ra hậu quả đó.
Bị cáo thừa nhận đã có hành vi gian dối, trái phiếu bán cho người dân không có giá trị.
Đến nay nhận thức được sai phạm và tích cực nộp khắc phục toàn bộ, xin được xét là yếu tố giảm nhẹ.
Là người được xét hỏi tiếp theo, bị cáo Phùng Thế Tính.
Cựu giám đốc Ban Kế toán Tài chính, Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Khai, lường trước được hậu quả, thế nhưng không nghĩ nó lớn đến vậy.
Vì biết rõ tình hình tài chính của tập đoàn, ông Tính cùng Phó Tổng Giám đốc Đỗ Hoàng Việt bàn bạc.
Thực hiện chuỗi hành vi như cáo buộc.
Ông Tính là người thực hiện chỉ đạo của Việt triển khai chỉnh sửa báo cáo tài chính.
Của ba công ty Ngôi Sao Việt, Soleil và Cung điện Mùa Đông.
Bị cáo còn bàn bạc, thỏa thuận với hai công ty kiểm toán ban hành báo cáo kiểm toán gian lận.
Với nội dung chấp nhận toàn phần để đủ điều kiện phát hành trái phiếu.
Đặc biệt, ông Tính còn phân công, chỉ đạo các cá nhân tại Ban Kế hoạch Tài chính.
Chạy dòng tiền khống, giúp sức cho Chủ tịch Tập đoàn Đỗ Anh Dũng chiếm đoạt hơn 4.500 tỷ đồng.
Quá trình giải quyết vụ án, ông Tính được tòa ghi nhận đã nộp 20 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Một bị cáo khác là Hoàng Quyết Chiến, Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán.
Kiêm giám đốc ban kế toán tài chính Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Ông Quyết bị cáo buộc trao đổi với công ty kiểm toán để phát hành báo cáo kiểm toán sai sự thật.
Đối với công ty cung điện mùa đông, chỉ đạo cấp dưới chạy dòng tiền khống.
Giúp sức cho ông Đỗ Anh Dũng chiếm đoạt hơn 5.800 tỷ đồng.
Ông Quyết được tòa ghi nhận đã nộp 15 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Chủ tọa chất vấn, so với thiệt hại vụ án, nộp lại có 15 triệu đồng.
Bị cáo thấy sao? Trả lời, ông Quyết nói, bị cáo nói chị là người làm công ăn lương.
Không được hưởng lợi, đó là toàn bộ số tiền gia đình có.
Phiên tòa xét xử Chủ tịch Tân Hoàng Minh cùng các đồng phạm do thẩm phán Nguyễn Xuân Văn làm chủ tọa.
Dự kiến diễn ra trong 20 ngày.
Trong số 6.630 bị hại, nhiều người có đơn xin xét xử vắng mặt.
Do số người tham gia tố tụng trong vụ án này rất đông.
Nên Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã bố trí hội trường lớn để xét xử.
Đồng thời, tòa cũng dựng rạp ngoài trời với sức chứa khoảng 500 chỗ ngồi.
Để các bị cáo và những người liên quan theo dõi phiên tòa qua màn hình TV.